Từ nguồn gốc là đất thuê của người dân để trồng lúa, một doanh nghiệp ở huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Đã tự ý chuyển đổi mục đích sử dụng của gần 60.000 m hai đất thành ao nuôi cá, phá vỡ mặt bằng đất sản xuất.
Vi phạm điều khoản quy định trong hợp đồng thuê đất khiến cho người dân rất bức xúc.
Những chiếc ao thả cá rộng lớn thế này trước đây là những thửa ruộng của người dân hai xã Xuân Bắc và Xuân Vinh.
Nhưng hiện tại đã bị công ty trách nhiệm hữu hạn cơ khí Đình Mộc tự ý đào đất ruộng, đắp bờ vùng, bơm nước để nuôi cá, nuôi vịt.
Việc làm này của công ty Đình Mộc đã vi phạm hợp đồng được ký kết với người dân.

Thì là ao đã đào trên diện tích của chúng tôi là 6 hecta. Khi công ty Đình Mộc thuê ở đây thì có đặt vấn đề là trong hợp đồng với bà con nhân dân Xuân Bắc là thuê để trồng lúa. Thế.
Nhưng mà sau 5 năm thì hiện nay chúng tôi thấy là công ty Đình Mộc đã không thực hiện đúng.

Tôi thấy rằng cái việc làm của công ty Đình Mộc như vậy là vi phạm, là sai so với quy định của nhà nước. Chính vì vậy cho nên là các cấp đã yêu cầu công ty Đình Mộc là phải khắc phục hoàn trả mặt bằng.
Việc công ty Đình Mộc tự ý xây dựng nhiều công trình kiên cố, đặc biệt là đã cải tạo làm biến dạng gần 6 hectare đất trồng lúa, đã vi phạm luật đất đai.
Chính quyền địa phương cần nhanh chóng xử lý nghiêm vụ việc này để trả lại mặt bằng sản xuất cho người dân, thể hiện tính răn đe để không tái diễn những vi phạm tương tự.